Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 2, khu vực tỉnh Hòa Bình trong 2 ngày qua có mưa to, một số nơi mưa rất to.
Mưa lớn đã làm một người chết, một người mất tích và thiệt hại nhiều về tài sản trên địa bàn.
Vào khoảng 8 giờ ngày 11 tháng 8, trong lúc mưa to, hai vợ chồng chị Đinh Thị Nguyệt và anh Đinh Ngọc Hướng.
Trú tại thôn Đồng Bong, xã Đồng Tâm, huyện Lạc Thủy, đi qua suối Ba Hang để sang đồi hái na đi bán.
Khi đi qua đoạn nước ngập cao chảy xiết, cả hai người đã bị lũ cuốn trôi.
Đến 11 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của chị Đinh Thị Nguyệt.
Và đã thực hiện bàn giao thi thể cho gia đình của nạn nhân, người đưa để đưa về mai táng theo phong tục của địa phương.
Và hiện anh Đinh Ngọc Hướng vẫn mất tích, các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tìm kiếm.